Mà người dân đang gặp phải. Bộ trưởng Tô Lâm đã trao đổi, xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao thanh tra Bộ Công an.
Có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm quyền giải quyết.
Báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định pháp luật.
Gặp mặt, chúc Tết các cán bộ công an cấp cao nghỉ hưu tại thành phố Hà Nội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thành tích của lực lượng công an trong năm 2023 là hết sức to lớn, toàn diện.
Có thành quả rõ rệt, cao hơn so với năm 2022, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận.
Biểu dương, đánh giá cao. Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc.
Những ý kiến đóng góp tâm huyết, sự giúp đỡ hết sức quý báu của các đồng chí công an lão thành.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến quý báu để góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Ngày càng trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong thời gian tới.
Tặng quà và chúc Tết các đồng chí thương bệnh binh đang điều trị sinh sống tại trung tâm.
Điều dưỡng thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân sâu sắc.
Của lực lượng công an nhân dân đối với công lao to lớn của các đồng chí thương bệnh binh.
Trong sự nghiệp cách mạng cao cả của dân tộc, đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước ta rất quan tâm.
chăm lo đến chính sách an sinh xã hội các đồng chí thương bệnh binh cùng gia đình người có công
Đồng chí thương bệnh binh cùng gia đình người có công.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Văn phòng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Văn phòng Bộ là trung tâm đầu mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân.
Với các bộ ban ngành, cấp ủy, chính quyền các cấp, tổ chức chính trị xã hội.
Do đó, Văn phòng Bộ cần tiếp tục nâng cao nhận thức về chức năng, nhiệm vụ, vai trò, tầm quan trọng.
Để làm tốt công tác tham mưu chiến lược, đảm bảo đúng, trúng, chắc, sâu, sát và kịp thời.
Nhân dịp tháp tùng Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân thăm chính thức Hungary.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi chào xã giao và làm việc với ngài Sander Pinter, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hungary.
Hai bên thống nhất tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp để thúc đẩy hợp tác sâu sắc.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm thực thi pháp luật, thông tin tội phạm.
Phối hợp đấu tranh các loại tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Hiệp định giữa hai chính phủ về phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia cũng đã được ký kết.
Tạo ra hành lang pháp lý thuận lợi cho việc hợp tác phòng chống các loại tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia trong tương lai.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Ban chỉ đạo 138 Chính phủ và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Với sự nỗ lực, trách nhiệm rất cao của các cơ quan chuyên trách, tình hình tội phạm đã được kiểm soát.
Không để tội phạm lộng hành hoặc để tội phạm phức tạp trên địa bàn của cả nước.
Chuẩn bị bước vào Tết Nguyên đán năm 2024, các ban chỉ đạo của các tỉnh thành phố chỉ đạo các huyện, xã.
Cần tăng cường giả soát đối với hoạt động tội phạm có tổ chức như tội phạm tín dụng đen.
Các hoạt động vi phạm về pháo nổ, đồng thời kiểm soát, đảm bảo an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Dự và phát biểu tại hội nghị triển khai công tác năm 2024 của Cục Hồ sơ Nghiệp vụ.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Cục Đối ngoại. Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đơn vị tiếp tục bám sát các mục tiêu.
Nội dung nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của đồng chí Bộ trưởng về nhiệm vụ công tác năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi bốn và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79.
Để lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện tốt nhiệm vụ công tác năm 2024.
Đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng khoa học kỹ thuật trong công tác hồ sơ nghiệp vụ.
Tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu, xây dựng các dự án luật gắn công tác đối ngoại công an nhân dân.
Với chiến lược đối ngoại của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện nghiêm luật số 14 về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời nâng cao hiệu quả công tác quản lý, sử dụng, nâng cao ý thức trách nhiệm của cơ quan.
Tổ chức và toàn dân trong việc chấp hành các quy định của pháp luật về quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã phát động phong trào đổi vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ và pháo lấy lương thực. Đây là một cách làm mới, sáng tạo của huyện Văn Yên.
Tỉnh Yên Bái bước đầu đã đạt được những kết quả tích cực, phát huy được sức mạnh tổng hợp.
Của các tầng lớp nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ rất sớm, tại nhà văn hóa thôn Thượng Sơn, xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên.
Rất đông người dân mang các loại súng tự chế tới giao nộp cho công an xã để đổi lấy một phần lương thực.
Như gạo, mì tôm, sữa. Cũng như nhiều hộ gia đình trong thôn, sau khi được tuyên truyền.
Gia đình ông Hoàng Quý Hội đã tự nguyện giao nộp khẩu súng kíp mà ông cất giữ từ lâu với mong muốn.
Góp một phần trách nhiệm trong công tác bảo đảm an ninh trật tự địa phương.
Gia đình tôi có khẩu súng kíp để phục vụ gia đình. Tôi đã cất giữ rất lâu rồi. Tôi dùng để săn bắn.
Và bảo vệ mùa màng. Bây giờ công an phát động phong trào đổi vũ khí lấy lương thực và được tuyên truyền.
Hôm nay tôi đã mang ra đây để giao nộp cho công an xã để đổi lấy một phần lương thực. Tôi cảm thấy.
Rất vui, tôi và người dân thấy đây là phong trào rất thiết thực với cuộc sống của người dân trên địa bàn.
Theo tập quán của người dân xã Phong Dụ Thượng, trước đây gia đình nào cũng có từ 1 đến 2 khẩu.
Súng tự chế để săn bắn thú rừng, bảo vệ mùa màng nương rẫy, thực hiện phong trào cuộc vận động toàn.
Dân giao nộp, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, kế hoạch phát động phong trào đổi.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo lấy lương thực. Công an xã Phong Dụ Thượng đã chủ động.
Tham mưu với Ủy ban nhân dân xã xây dựng triển khai các kế hoạch cụ thể phù hợp với thực tế của.
Địa phương, đồng thời tuyên truyền sâu rộng phong trào đổi vũ khí lấy lương thực đến từng hộ gia đình.
Lồng ghép tuyên truyền thông qua các buổi họp thôn, họp hội cựu chiến binh, người cao tuổi về tác hại.
Nguy hiểm cũng như những hậu quả có thể xảy ra khi tàng trữ các loại vũ khí tự chế trong gia đình.
Từng bước nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân. Qua phát động, phong trào đổi vũ khí lấy lương thực.
Đã được đông đảo người dân và chính quyền địa phương đồng tình hưởng ứng và đánh giá cao.
Được chính quyền địa phương và cũng là công an xã bảo mang có địa phương bảo mang ra tự giác nộp thì gia đình.
Chúng tôi cũng lâu không dùng rồi, chúng tôi tự giác mang ra nộp để cho công an xã được hỗ trợ, công an xã hỗ trợ.
Cho bao gạo cũng rất cảm ơn và vui lắm.
Lực lượng công an xã đã tham mưu cho Ủy ban nhân xã là xây dựng kế hoạch về công tác tuyên truyền vận động.
Nhân dân tự giác giao nộp vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Và đặc biệt là công an huyện đã có triển khai cái mô hình lấy vũ khí đổi lấy lương thực.
Trong thời gian vừa qua là triển khai thì rất được bà con nhân dân.
Đồng tình hưởng ứng.
Không chỉ trên địa bàn xã Phong Dụ Thượng, 100% các xã thị trấn địa bàn huyện Văn Yên.
Đều triển khai sâu rộng phong trào quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an từ cấp huyện đến cơ sở đồng loạt tổ chức tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Tự giác giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đồng thời tích cực tham gia công tác đấu tranh tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Hạn chế đến mức thấp nhất các vụ việc xảy ra liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bước đầu, phong trào đã đạt được những kết quả tích cực.
Nhận được sự hưởng ứng đánh giá cao của quần chúng nhân dân.
Sau 2 tuần phát động, Công an huyện Văn Yên đã vận động thu hồi được 81 khẩu súng tự chế các loại.
Đồng thời trao tặng người dân số lượng lớn nhu yếu phẩm cần thiết.
Chúng tôi lấy cái yếu tố tuyên truyền vận động là đầu tiên.
Yêu cầu giao chỉ tiêu cho công an cấp xã là sẽ phải bằng rất nhiều những cái hình thức.
Để tuyên truyền vận động đến mọi người dân, đến mọi hộ gia đình.
Đều nắm được những cái vi phạm khi mà tàng trữ hay sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ hoặc pháo.
Mà khi tàng trữ hoặc sử dụng nó là vi phạm pháp luật.
Việc hưởng ứng phong trào đổi vũ khí lấy lương thực của nhân dân trên địa bàn huyện Văn Yên.
Đã và đang góp phần đắc lực đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tính mạng, sức khỏe của người dân.
Chủ động phòng ngừa đấu tranh, không để gia tăng các hành vi vi phạm pháp luật.
Các vụ việc đáng tiếc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn.
Thưa quý vị, nhận được thông tin hai du khách bị mắc kẹt trên núi Cô Tiên thuộc thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Khánh Hòa đã xuyên đêm.
Không ngại nguy hiểm giải cứu thành công hai du khách vào lúc 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Trước đó vào lúc 22 giờ 50 phút ngày 20 tháng 1, hai du khách leo núi Cô Tiên dã ngoại bị mắc kẹt, không thể xuống núi do kiệt sức.
Ngay khi nhận được thông tin, đội cứu nạn thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương phối hợp với công an, dân quân địa phương xác định vị trí du khách mắc kẹt, triển khai phương án cứu nạn.
Mặc dù đêm tối, địa hình núi cao hiểm trở, nhưng cuộc giải cứu được triển khai khẩn trương, quyết tâm rút ngắn thời gian vì các nạn nhân đã kiệt sức.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày 21 tháng 1, đội cứu nạn tiếp cận thành công hai du khách Nguyễn Tấn Viễn và Huỳnh Văn Tú Anh đến từ thành phố Hồ Chí Minh đưa xuống núi an toàn.
Không ngại hiểm nguy, sẵn sàng đổi tính mạng của mình để đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Những hành động hết sức ý nghĩa của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa nói riêng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an toàn quốc nói chung đã và đang tô thắm thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sau 5 ngày đưa vụ án ra xét xử công khai.
Chiều ngày hôm qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án đối với 100 bị cáo trong vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo dõi phiên tòa, dư luận nhân dân đồng tình với mức án của hội đồng xét xử tuyên phạt đối với từng bị cáo theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay từ ngày đầu đưa ra xét xử, phiên tòa đã nhận được sự quan tâm rất lớn từ dư luận.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện vụ án, các tình tiết tăng nặng, tình tiết giảm nhẹ, thực hiện chính sách nhân văn của Đảng và Nhà nước, khoan hồng của pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 10 án tù chung thân về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, trong đó có 5 bị cáo thuộc nhóm cầm đầu.
Năm bị cáo bị kết án 20 năm tù giam cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân. Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 9 tháng tù giam đến 19 năm tù giam.
Theo dõi diễn biến phiên tòa, người dân, đặc biệt là đồng bào Tây Nguyên đồng tình với phán quyết của tòa.
Việc xét xử được tiến hành công khai, minh bạch, đúng trình tự, thủ tục. Bản án nghiêm khắc đã thể hiện tính phân hóa các đối tượng đúng người, đúng tội cũng như tính nghiêm minh của pháp luật. Pháp luật xử lý các đối tượng này thích đáng theo đúng pháp luật của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Nam chúng ta. Căn cứ trên nền tảng của luật pháp á, nếu mà ai đó như vậy là làm sai, không những như vậy là vi phạm mà những người giết người hoặc là làm những điều xấu thì.
Pháp phải xử lý nghiêm để vụ việc nó không phải xảy ra như thế nữa. Pháp luật Việt Nam nghiêm trị đối với những người gây tội ác, nhưng cũng luôn tạo điều kiện khoan hồng cho những người biết nhận ra lỗi lầm, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trong 5 ngày xét xử, các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng. Hội đồng xét xử đã suy xét toàn diện tất cả các tình tiết của vụ án trước khi đi đến phán quyết cuối cùng.
đối với những kẻ khủng bố các bị cáo đều hợp tác với các cơ quan chức năng
Âm mưu lật đổ chính quyền nhân dân là phản bội nhân dân, phản bội đất nước, cần phải xử lý nghiêm bằng pháp luật.
Còn đối với những người bị lợi dụng, lôi kéo, sự hối cải được xem là một tình tiết giảm nhẹ hình phạt để họ có cơ hội làm lại cuộc đời.
Với những đối tượng chủ mưu cầm đầu tích cực, thực hành tích cực, ngoan cố, chống đối thì những đối tượng đó phải chịu mức hình phạt nghiêm khắc.
Còn đối với các đối tượng vai trò giúp sức thứ yếu.
Bị lôi kéo, rồi là nhận thức hạn chế thì có mức hình phạt khoan hồng, mức hình phạt thấp hơn.
Trong quá trình xét xử đã xuất hiện được rất nhiều cái tình tiết mới có tính chất giảm nhẹ đối với các đối tượng này.
Có thể thấy rằng là đa số các bị cáo trong vụ án này là người dân tộc thiểu số.
Cái điều kiện kinh tế hết sức khó khăn, nhận thức của họ thì có thể là có những vấn đề lạc hậu.
Trong quá trình mà bị bắt, bị xử lý thì những người này đã nhận thức ra được những cái lỗi lầm của mình, đã thấy.
Được âm mưu phương thức của các thế lực thù địch.
Họ tỏ ra rất ăn năn hối cải.
Bên cạnh đó thì gia đình của những nạn nhân trong vụ việc này cũng đã mong muốn cho các đối tượng này có cái cơ hội để mà nhận ra cái lỗi lầm của mình, để sửa chữa những lỗi lầm của mình.
Và xét trên tất cả các cái điều kiện này thì hội đồng xét xử đã có những cái quá trình làm việc tính toán kỹ lưỡng để mà xác định được những cái tình tiết giảm nhẹ của vụ việc.
Và chính vì vậy mà mức án đã tuyên đã thể hiện được tính chất.
Nghiêm minh kết hợp đối với khoan hồng của nhà nước.
Từng lầm lạc nghe theo Phun Rô làm chuyện sai trái 20 năm trước.
Hơn ai hết, mục sư Ibiubia hiểu rất rõ về bản chất, nguồn cơn dẫn tới tội ác tày trời của nhóm bị cáo.
Bất bình trước tội ác của các đối tượng, ông cũng cho rằng bản án nghiêm minh là bài học cảnh tỉnh cho những người khác.
Đồng thời với những người biết ăn năn hối cải như ông, Đảng, Nhà nước luôn khoan hồng, tạo điều kiện.
Họ nhẹ dạ cả tin nghe những lời dụ dỗ từ bên ngoài đấy.
Tại vì do họ nhận thức của họ kém, việc họ làm nó sai trái, nó vi phạm pháp luật.
Phải xử lý đúng pháp luật những người vi phạm để họ nhận biết tội lỗi của mình.
Và sau này họ không tái phạm nữa.
Răn đe với người khác, họ sẽ tránh, họ không nghe, họ không theo nữa.
Đây cũng là một cái lời cảnh tỉnh cho những người mà đang có những cái ý định thực hiện những hành vi tương tự.
Hoặc là có cái biểu hiện có tính chất chống đối.
Hoặc là đang có cái sự.
Lôi kéo của các đối tượng từ bên ngoài để thực hiện các hành vi có tính chất vi phạm pháp luật.
Cần lấy đó là những cái bài học để cảnh tỉnh cho chính mình.
Để tránh rơi vào những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Để bị xử lý với những cái mức án nghiêm minh của pháp luật.
Cũng mong là trong cái việc này thì họ cũng nhận ra được cái sai của mình.
Để họ có thể cải tạo lại bản thân cho thật tốt.
Để có thể trở về quê hương.
Riêng buôn làng thì vẫn luôn giang tay chào đón họ trở về để làm lại cái cuộc đời của mình.
Bên cạnh đó, bà con cần phải đoàn kết hơn nữa.
Một lòng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước và chính sách của pháp luật.
Khép lại giai đoạn sơ thẩm.
Những mức án đã tuyên đối với từng bị cáo.
Một lần nữa cho thấy việc điều tra, truy tố và xét xử công khai vụ án thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật.
Bản án nhận được sự đồng tình của dư luận.
Có tác dụng ngăn ngừa, răn đe, giáo dục.
Đồng thời thể hiện tính nhân văn, nhân đạo cũng như chính sách khoan hồng của Đảng và pháp luật nhà nước ta.
Hoàng Quang Phú, sinh năm 1986, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cũng với tội danh này, vào ngày 4 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Mạc Văn Cầu, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do sai phạm trong xây dựng tuyến đường giao thông bản Phục Bắc Nghè 1 tỉnh Bắc Kạn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã làm rõ vai trò, hành vi vi phạm của Phú trong sai phạm của cán bộ dưới quyền.
Liên quan đến vụ việc phát hiện 4 đối tượng, hai nam hai nữ sử dụng ma túy tại số nhà 55 Nguyễn Huệ, tổ 5.
Phường Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Công an đã bắt giữ hai đối tượng là đầu mối cung cấp ma túy và tổ chức cho nhóm đối tượng trên sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ Nguyễn Công Thuyết, quê ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Là một mắt xích chân rết nhỏ trong đường dây được che đậy hết sức tinh vi, hoạt động quy mô liên tỉnh. Không, không, không phải tiền.
Và toàn bộ số ma túy mà cơ quan công an thu được từ Thuyết được mua từ đối tượng Hoàng Văn Thinh.
Là một DJ nhạc trẻ sinh năm 1988, trú ở huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vào đúng 8 giờ sáng ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Thinh.
Thu giữ 203 viên ma túy kẹo có khối lượng là 77,5 gram, 4 túi ma túy ketamin có khối lượng 156,8 gram và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi sai phạm của các đối tượng.
Thưa quý vị, còn tại.
Thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm cảnh sát từ nhiều đơn vị phối hợp đã ập vào kiểm tra một quán bar trên địa bàn quận Tân Phú.
Một phần tuyến đường sau đó đã bị phong tỏa để phục vụ công tác khám xét.
Người dân được hướng dẫn sang các tuyến lân cận.
Thông tin ban đầu, có thể quán bar có liên quan đến các vấn đề về ma túy nên tổ kiểm tra đã tiến hành sàng lọc đối tượng liên quan.
Thông tin xảy ra ẩu đả tại quán bar này là không chính xác.
Các cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành điều tra.